Dành thời gian tiếp đón, khẳng định vai trò của Quốc hội Việt Nam nói riêng.

quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin đối ngoại đáng chú ý trong tuần qua

đại sứ ibnu hadi đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước cộng hòa indonesia tại việt nam thông qua tiểu mục chuyện việt nam với sự dẫn dắt của biên tập viên hoàng hà

vâng và như đại dịch của indonesia đến việt nam

đặc biệt là chúng tôi đã tham gia khoảng bốn năm kết hợp kế hoạch

Là hết sức cần thiết và quyết định cái sự thành công của ASEAN. Năm 2020, Việt Nam sẽ tiếp nhận cương vị Chủ tịch ASEAN.
và đại dịch của tôi đã đến việt nam vào tháng tháng cuối
vì vậy kết hợp giữa chính phủ với chính phủ

Nội dung ưu tiên, trọng tâm sáng kiến thể hiện.
Sự đóng góp chủ động, tích cực và có trách nhiệm.

năm hai nghìn mười bảy là một năm rất đặc biệt cho việt nam và indonesia

một phát triển mới trong kết hợp kế hoạch giữa việt nam và indonesia
chính phủ nguyễn phú trọng

đã gửi một phát triển báo cáo về indonesia
10%. Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân năm 2017 tăng 3,53% so với bình quân năm 2016, dưới mục tiêu.
Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin đối ngoại đáng.

Nur Hadi, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Indonesia.

Với sự dẫn dắt của biên tập viên Hoàng Hà.
đó là năm một nghìn chín trăm năm mươi chín
Along the equator. Indonesia.
Vietnam established.
đây là phát triển tiếp theo của chính phủ của quốc gia việt nam

Ambassador of Indonesia to learn more in our story. Đại sứ Ibnu.
Adi sinh ngày 26 tháng 5 năm 1960, trước khi đến Việt Nam.
Với vai trò là đại sứ.
Đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Indonesia tại Việt Nam.
Ông đã từng giữ.
Vị trí quan trọng trong công tác ngoại giao tại Tổng lãnh sự quán.
Cộng hòa Indonesia tại.
Osaka, Nhật Bản, Tổng lãnh sự quán.
Hòa Indonesia tại Hồng Kông.
Đại sứ quán Indonesia tại.
Washington DC.
We would like to say thank you to coming here with us.
Today. It is my pleasure to be here with.
You. When you first came to Vietnam.
chính phủ của quốc gia việt nam
It's a dynamic country with nice people, very.
Hardworking people, and it is a
Growing economy. So everywhere, a lot.
Of opportunities for business and doing economic.
Activities. Yes, and as an ambassador of Indonesia to Vietnam,
Your opinion about the relationship between Vietnam and
Indonesia? I think right now our
nhiều nhiệm vụ trong mối quan hệ tất cả mọi phần không chỉ về lĩnh vực không chỉ về an toàn nhưng cũng về văn hóa cũng về công nghiệp và không chỉ đó cũng từ phần học học từ phần xã hội từ phần xã hội
Vietnam and Indonesia with our creation a new development in Vietnam and Indonesia strategic partnership. And General Secretary of Communist Party of Vietnam.
bạn nghĩ thế nào về kế hoạch này
tôi nghĩ tôi rất tự hào khi đạt được kế hoạch này vào năm hai nghìn hai mươi
hy vọng chúng tôi có thể đạt được kế hoạch này trước năm hai nghìn hai mươi
bạn biết năm trước chúng tôi đã đạt được năm sáu triệu usd trong tổ chức giá trị
và năm nay tôi mong rằng chúng tôi có thể đạt được sáu hai triệu usd
vì vậy tổ chức giá trị giá trị gần là mười
chúng tôi mong rằng điều này sẽ tiếp tục
vì vậy tôi mong rằng điều này sẽ tiếp tục
He is not only dealing with the government level, he was also involved with the legislative.
và chúng ta có thể thấy rằng năm hai nghìn mười bảy là một năm sức khỏe của tổ chức giá trị kiến thức indonesia
He covered almost all sectors in Indonesia, which is very good. We

Not only that, also from educational level, from the socio-cultural level. Vietnam and Indonesia also step up cooperative efforts.
Order meet to the priority.
và các công việc đã được thực hiện bởi các trung tâm khác
nhưng đặc biệt có vài công việc đã được tiếp tục bởi các trung tâm trước
có vài công việc đã được thực hiện bởi các trường hợp trước
như ở nhật bản ở washington dc ở australia ở hong kong
Activities. And these ideas almost came from you. And please share with us, where did that ideas come from? I think what I have been doing as the Indonesian
và tôi rất vui vì trong gần như mỗi công việc
tôi được đồng hành và sự hợp tác đầy đủ của người việt
tôi có thể thấy rằng anh hiểu rất nhiều về quốc tế việt nam và văn hóa việt nam

Vietnam country and Vietnamese culture. And you also.
Can speak and sing in Vietnamese. And.
How's your inspiration? When I came.

với những người ở thị trấn
Stuff. In Vietnam, I could say that the language is rather.
tiếng tiếng này rất khó hơn những tiếng khác
tôi đã học luyện tôi đã luyện tập
Vietnamese song. It's called Xin Chào, yeah. Yes. Hello Vietnam, yeah. Yes. It's quite

Or just passed. Yeah. You've been in Vietnam.
In over 2 years.
2 years, yes. And
Almost 2 years.
nhưng tôi đã cố gắng để hát được
To you? Because Vietnamese people are.
Very nice, they are very kind.
And they are very caring. Yeah. So all in all, I find it.
Quite easy here, yeah. Of course, yeah. Sometimes.
Some issues are more difficult than.
The others. But yeah, I think we can.

Difficult. Oh, really? Writing way, yeah, it's very hard. Okay, so we could learn each other. Yeah? Yes.
Hope so. You've been in Vietnam for.
Almost two.
Yes. And so what do you often
For New Year in Vietnam? This will be my
Second New Year in.
Because I really want to feel. I really want to.

Characteristic of Vietnam. And next year we
Will be due in February 2018. I think I prefer to also stay here and to experience.
Tet celebration again in Vietnam. Yes, you mentioned.
Things. How about your most interesting things?
Forms. You have.
A market, yeah, to celebrate the Tet and then.
You have some performances.
By the Vietnamese.
Troupes, traditional dance.
Somehow the new tradition.
Traditional dances or cultural event that I.
Haven't seen.
Things that I could learn. And traditional.
Cuisine. As well as traditional cuisine. Yes.
About the similarity or
In Vietnam.
Greeting from Indonesia? Good question.
Of the people more or less the same. You are very nice, yeah. Your people are very nice.
Stranger, you are new, they will.
Is some aspect of.
And in Vietnam.
Coming, and we are very.
Very curious about the sentence Happy.
Year in Indonesia.
những điều thú vị nhất của anh
Nam. And if you have any questions.
Him about culture.
Want to ask, please give him.
Is Vũ from College.
What you are telling.
In English, or I can have you really pay.
đã chấp nhận bree ano
Vietnamese cultures and Indonesian cultures? And the second question is, if I'm in a
Indonesia. So what are you telling me about the history of Indonesia and what is your most famous things in Indonesia? If you have more chance to live in Vietnam more, do you want to
Live in my home. Oh, okay. Okay. Thank you. Thank you very much, too. From the last question, yes, I'll be very happy to live in your house. Do you have

The Vietnamese daily life. If you see from the micro point of view, is just.
Like visiting the place and then sending money. But I think it is more than that.
That increase the understanding of the differences, not only in culture, not only in language.
dù tôi có thể nói được trong ngôn ngữ việt nam
Increase the understanding among people all over the world. So that will also increase the peace, yeah. So it's unnecessary to have a misunderstanding or even a fight or a conflict.
So tourism in a way.
trong ngôn ngữ việt nam chúng ta nói như thế này
That in the world there are.

I'm very nervous with your three interesting but difficult questions. Okay. And any more questions?

và nếu các quý vị có những câu hỏi
At that time I sang it in.
về các thứ mà quý vị muốn hỏi về

So if you want me to sing, I don't mind to sing, but I
To see the text. Please don't laugh ya.
học việt của hà nội
Đã mang về mình khuya mà thôi, ngày đêm luôn.
nếu tôi là người của bạn tôi muốn nói về lịch sử việt nam trong tiếng anh
Của tôi và các phim cốp la lòng tay sọt trong khe hồng bài trước thắng bài trên cao tàn pha xóm cho nhỏ bê ước mong để tham nhỏ.

Very great performance here. And we
To say hello Vietnam, hello Indonesia.
And hello, a new year 2018. And thank you, Ambassador, for.
Coming here with us today. Thank you very much. So I would like the audience of Nhân Dân TV to watch the Indonesia.
nếu anh có cơ hội để sống ở việt nam thêm nhiều
anh muốn sống ở nhà tôi không
Mu de mi. Do, do, do, do, mi, do, mi.

anh có cơ hội cho tôi không
Song da song la le lu kala re bing ha.
Ma'ang mere daga le kota.
Song.
Rebinga.
Oh, ele, le, le, le, le, putar ke kiri, nona.
Manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri.
Ke kiri, ke kiri manis.
Sekarang kanan, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis. Thưa quý.
Khán giả, với mong muốn được trau dồi.
Nhiều bạn trẻ Việt Nam đã chọn cuộc sống.
Việt Nam được khán giả biết đến sau cuộc thi thần tượng âm.
nghĩa là không cần phải hiểu lầm hoặc chiến đấu
nghĩa là vận chuyển là một lý do tốt
nếu các bạn đi đến indonesia tôi sẽ dẫn các bạn đến những nơi khác với đất nước của các bạn
Người thành phố Hồ Chí Minh đã có.
Nhiều cơ hội hoạt động nghệ thuật.
nhưng khi chúng ta nhận biết nhau chúng ta sẽ tăng lượng hiểu lầm và tự tin
tôi rất tức giận với ba câu hỏi thú vị nhưng khó khăn
Để khám phá văn hóa âm.
Thấy là có một cái gì đó nó còn thiếu.

lần trước trong lúc tôi được tham gia đại dịch của indonesia tôi đã cố gắng hát bài hát việt nam
Nhiều người Việt Nam.
Đang sinh sống, học.

tôi cố gắng rất sức để nhớ bài hát việt nam nhưng trong lúc đó tôi chỉ phải nhấn nhấn phần bài ở đoạn truyền thông
nếu các bạn muốn tôi chơi bài hát tôi không vấn đề
Nghiệp người Việt tại Canada tập luyện và sản xuất.
Ra những sản.
Phẩm âm.
Cái sản phẩm tốt nhất có thể. Không ngại khó thử.
Gửi về chương trình lời nhắn từ đất nước Phần Lan, bạn Trần Thi Khánh Dung, du học sinh, nhắn gửi tới gia đình.
Mẹ à, xa quê, con nhớ nhất những món ăn gia đình do mẹ nấu.
Năm nay con sẽ cố gắng về Việt Nam vào dịp Tết Nguyên đán.
Chỉ nghĩ đến thôi mà con đã thấy nôn nao rồi.
Chắc khoảnh khắc xếp đồ cho vào vali sẽ là khoảnh khắc khó quên lắm mẹ nhỉ.
Con sẽ mua thật nhiều quà cho bố mẹ và chị hai.
Hy vọng Tết này con sẽ được ăn thật nhiều món ăn ngon do mẹ nấu.
Ba mẹ và chị hai chờ con nhé.
Một du học sinh tại Liên bang Nga mong muốn qua chương trình được gửi tới quý khán giả và gia đình lời chúc.
Chúc cho mọi người dân Việt Nam trên toàn thế giới có một năm mới thật vui vẻ, tràn ngập niềm vui.
Đặc biệt là chúc bố mẹ và gia đình của con lời chúc sức khỏe dồi dào.
Bố mẹ đừng lo, con ở bên này vẫn khỏe.
Bố mẹ và gia đình ăn Tết thật vui nhé, con yêu cả nhà nhiều.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email tapchign@gmail.com.